Vòng đu quay Riesenrad ở Viên. Vào thời của chúng tôi, những quả cầu tuyết ấm cúng và đẹp đẽ là một thứ rất đặc biệt.
Khi ấy, trong quả cầu chỉ có các thiên thần.
Tôi rất ngạc nhiên khi quả cầu tuyết hiện nay có rất nhiều kiểu dáng khác nhau.
Quả cầu tuyết Percy cũng lưu giữ lại những hình ảnh biểu trưng cho những thời kỳ đặc biệt.
Chẳng hạn như ý tưởng đặt một cuộn giấy vệ sinh vào quả cầu tuyết trong thời kỳ dịch bệnh COVID-19.
Quả cầu tuyết có hình cuộn giấy vệ sinh của chúng tôi là sản phẩm bán chạy nhất.
Mọi người xếp hàng trên đường để được mua một trong những quả cầu tuyết này.
Năm nay, công ty quả cầu tuyết Viên đã phải nỗ lực gấp nhiều lần sau vụ hỏa hoạn tại xưởng sơn khiến hoạt động sản xuất bị đình trệ.
Hồi đầu năm, vào ngày 20 tháng 2, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại xưởng mạ vàng sản phẩm của chúng tôi.
Từ đó đến tận tháng 8, chúng tôi không thể tiếp tục.
Mạ vàng cho những chi tiết trong sản phẩm, khiến cho việc sản xuất bị đình trệ.
Bây giờ chúng tôi cần phải làm việc rất nhiều để đáp ứng các đơn đặt hàng của khách.
Công ty quả cầu tuyết Viên có 50 nhân viên, hiện đang bận rộn giao các đơn hàng cuối năm.
Ông Irwin chia sẻ, công ty của ông cung cấp khoảng 200 đến 300 nghìn quả cầu tuyết mỗi năm, 80% trong số đó được xuất khẩu sang Mỹ và Nhật Bản.
Khách hàng của ông có cả những nhân vật nổi tiếng thế giới.
Đáng chú ý nhất là những quả cầu thiết kế.
Riêng cho các cựu tổng thống Mỹ như Ronald Reagan, Bill Clinton và Barack Obama.
Conducted his initial experiment. Invented Ngoài ba quả cầu tuyết chúng tôi đã làm cho ba cựu tổng thống Mỹ, thì chúng tôi còn làm những quả cầu tuyết khác cho các bộ phim của Hollywood và đôi khi cho những vị khách rất đặc biệt. Một trong số đó là nhân vật Bạch Tuyết.
Giá của những quả cầu thủy tinh sẽ khác nhau tùy theo kích thước, từ 7 euro cho quả cầu tuyết nhỏ có đường kính 2,5 cm.
Đến 25 euro cho quả cầu 12 cm.